Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành kế hoạch số 116 về việc thực hiện chương trình công tác năm 2020 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Trong đó, Ủy ban nhân dân thành phố đặt trọng tâm là tăng cường kiểm tra thanh tra các lĩnh vực có nhiều nguy cơ và dư luận về tiêu cực tham nhũng.
Tập trung kiểm tra thanh tra, xử lý dứt điểm những vấn đề còn tồn đọng kéo dài, gây bức xúc mà cán bộ, đảng viên, nhân dân quan tâm.
Đẩy nhanh tiến độ xác minh, điều tra làm rõ, xử lý dứt điểm các vụ án, vụ việc tham nhũng, kinh tế nghiêm trọng, phức tạp.
Tiếp tục xây dựng hoàn thiện nền công vụ minh bạch, liêm chính.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các sở ban ngành thành phố và Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã phối hợp chặt chẽ với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các cấp và các tổ chức thành viên.
Trong việc tiếp nhận thông tin về phát hiện xử lý tham nhũng.